Sản xuất an toàn trồng theo tiêu chuẩn xuất khẩu là một trong những hướng đi của ngành nông nghiệp cả nước hiện nay.
Theo đó, nhiều địa phương đã và đang có nhiều giải pháp hướng dẫn người dân dần áp dụng.
Thanh long ruột đỏ sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP ở huyện Lai Vung là một điển hình.
Khoảng vài năm nay, tình hình sản xuất thanh long ruột đỏ trên địa bàn huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp khá khởi sắc.
Đồng thời cùng với việc địa phương quan tâm thành lập hợp tác xã sản xuất sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Có đầu ra ổn định, nhờ vậy người nông dân có thể an tâm sản xuất. Vô hợp tác xã là thứ nhất là học hỏi anh em, đi tham quan vườn rồi trao đổi kinh nghiệm. Thứ hai là cái hàng hóa, ví dụ như mình có thể gửi 5-3 ký mình vẫn gửi bán được. Còn mình không vô hợp tác xã thì không có quyền lợi bên đó, mình mất chở xuống tới công ty thì nó chi phí nó cao hơn. Mình thấy hiệu quả cũng im lắm, tốt lắm vậy.
Để giúp xã viên sản xuất tốt, tạo năng suất cao.
Thời gian qua, hợp tác xã còn mở nhiều đợt học tập, trao đổi kinh nghiệm, hướng dẫn kỹ thuật sản xuất.
Đồng thời có nhiều hợp đồng được thực hiện.
Hợp tác xã kiếm khách hàng, công ty, hàng hóa thì tập trung về số lượng nhiều.
Thì xe hợp tác xã đưa về công ty đem xe lên lấy, số lượng ít thì tập trung tại có kho bãi.
Cũng ý kiến trong hợp tác xã cũng lấy ý kiến bà con không.
Chứ hợp tác xã cũng quyết định một mình không được.
Ý kiến đều hết mấy hợp tác xã mới đứng ra ký nhận cái hợp đồng.
Hiện nay giá thanh long ruột đỏ VietGAP Phong Hòa khá ổn định.
giao động từ 20 đến 30 nghìn trên 1 kg.
Tuy nhiên, để tránh tình trạng sản xuất ồ ạt, tránh điệp khúc được mùa mất giá.
Về phía hợp tác xã cũng như địa phương.
Cần phát huy mạnh mẽ hơn khả năng tiếp cận thị trường, tìm đối tác lâu dài.
Đồng thời cần phối hợp chặt chẽ với người dân trong việc bảo đảm uy tín trong sản xuất.
Nâng cao tinh thần đoàn kết để phát huy tốt hơn vai trò làm kinh tế tập thể.
Nhằm góp phần phát triển kinh tế, xã hội của địa phương.